Đến 14 h 30 phút chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa đã phong tỏa hiện trường.
Để phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa tiến hành khám nghiệm hiện trường và tử thi 4 người trong một gia đình tử vong bất thường.
Theo đại diện UBND xã Cam An Nam, huyện Cam Lâm, vụ việc được người dân phát hiện vào lúc 10 giờ sáng cùng ngày.
Tại căn nhà ở thôn Vĩnh Đông, xã Cam An Nam, huyện Cam Lâm.
Sau khi thấy 5 người trong gia đình đều lâm vào tình trạng bất động, một số người dân khẩn trương báo chính quyền và công an địa phương.
Phối hợp kiểm tra thì phát hiện người vợ cùng với ba người con gái đã tử vong, còn người chồng đang lâm vào tình trạng nguy kịch.
Ngay sau đó, người chồng đã được đưa đến bệnh viện đa khoa khu vực Cam Ranh để cấp cứu.
theo cáo trạng của viện kiểm soát nhân dân tp vĩnh long vào khoảng một h ba mươi phút ngày mười chín tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai
tại giao lộ đường lưu văn liên
Tháng 4 năm 2022, tại giao lộ đường Lưu Văn Liệt và đường Lê Thái Tổ thuộc phường 2 thành phố Vĩnh Long.
Do mâu thuẫn khi tham gia giao thông, hai nhóm ẩu đả lẫn nhau gây mất trật tự công cộng.
Hưng đã dùng dao khiến Khang thương tích 16%.
Tại phiên tòa, bốn bị cáo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Xét hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hưng 1 năm 6 tháng tù treo và Đức 1 năm tù treo về tội cố ý gây thương tích.
Khang và Nhân mỗi bị cáo 9 tháng cải tạo không giam giữ.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử trực tuyến vụ án giết người.
Tuyên phạt bị cáo Trịnh Quốc Dũng, chú huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, 8 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào khoảng 16 h 30 phút ngày 19 tháng 5 năm 2000.
Hai mươi hai, Dũng và anh Trần Hữu Quốc, chú tại huyện Tuy Phước xảy ra mâu thuẫn trong lúc chọn bài hát.
Tại một quán karaoke ở xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước.
Dũng bị Quốc dùng tay chân đánh.
Sau khi được mọi người can ngăn khuyên giải, Quốc biết sai nên đi tìm Dũng để xin lỗi.
Tuy nhiên Dũng không bỏ qua mà bất ngờ lấy dựa chém mạnh một nhát vào đầu Quốc.
Nhờ đưa đi cấp cứu kịp thời nên anh Trần Hữu Quốc may mắn thoát chết, thương tật 67.
Mặc dù đã có nhiều cảnh báo về nguy cơ ảnh hưởng.
Tới sức khỏe con người khi sử dụng khí N2O.
Tuy nhiên vì lợi nhuận, một số đối tượng vẫn bất chấp để kinh doanh loại khí này.
Chỉ riêng từ đầu tháng 8 tới nay, Công an thành phố Hà Nội đã liên tiếp phát hiện các cơ sở kinh doanh.
Sang chiết trái phép khí N2O, qua đó cho thấy tình trạng kinh doanh sản xuất khí N2O.
Trên địa bàn thành phố vẫn có những diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn và mánh khóe tinh vi.
Kiểm tra đột xuất một căn nhà nằm trong ngõ 259 đường Yên Hòa, phường Yên Hòa.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Cầu Giấy phát hiện một điểm tập kết bình khí N2O trái phép.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã thu giữ 18 bình khí N2O.
Chủ của số bình này là Trần Thanh Phong, sinh năm 2002, trú tại tỉnh Nam Định.
Không xuất trình được bất kỳ hóa đơn chứng từ nào liên quan đến việc kinh doanh khí N2O.
Cái bình này vào trong vali để đi qua tổ công tác, đi qua mắt lực lượng chức năng.
Mỗi lần vận chuyển khoảng 1 đến 2 bình.
Trung bình một ngày bán được tầm 10 bình.
Ngay chiều 22 tháng 8, đội 7 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội cũng đã bắt quả tang khoảng 70 bình khí N2O các loại.
Tổng trọng lượng khí N2O là 140 kg, đang được tập kết tại số nhà 16, ngõ 316 Đê La Thành.
Phường Thổ Quan, quận Đống Đa, do Đỗ Quốc Vượng sinh năm 1989 làm chủ.
Để che mắt lực lượng chức năng, Vượng lựa chọn nhà kho tập kết nằm trong ngõ sâu.
Vắng người qua lại, sau đó lắp đặt camera vây kín bằng cửa sắt.
Để tránh sự chú ý từ bên ngoài.
Bên cạnh đó, các bình khí N2O được Vượng cất giấu tại nhiều vị trí trong nhà.
Từ phòng vệ sinh cho đến tủ bếp.
Dạ em thì mới bán được khoảng hơn tháng nay thôi ạ. Thì.
Các cái hàng này thì em nhập trên mạng.
Em nhập giá nhập từ 300 đến 500 và bán ra từ 600 đến 700. Hiểu biết.
Hiểu biết kém mà em cũng chưa nhận thức được nó nguy hại đến mức độ này.
Từ đầu tháng 8 đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã liên.
Tiếp phát hiện và triệt phá một số kho san chiết và kinh doanh khí N2O trái phép.
Được ngụy trang, núp bóng vô cùng tinh vi, thu giữ hàng trăm bình khí N2O các loại.
Đáng chú ý, trong quá trình điều tra, một số đối tượng mặc dù đã từng bị xử phạt.
Nhưng vẫn cố tình vi phạm do lợi nhuận từ việc kinh doanh khí N2O trái phép mang lại là quá lớn.
Có thể thấy là sau những vụ mà cơ quan chức năng đã làm.
Thì đối tượng đã có thêm một thủ đoạn mới, đó là sử dụng những cái hộp thùng của Giao Phát Nhanh.
Và được ngụy trang bằng các bìa cứng hoặc là các cái tấm vải để trên khi mà.
Và bên cạnh đó là có những cái quần áo của ship, grabber các thứ để khi vận chuyển trên đường.
Thì khi mà nhìn vào mình có thể nghĩ đây là vận chuyển hàng hóa chuyển phát nhanh.
Trong thời gian tới sẽ tiếp tục là truy xét, rà soát trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Xác định những đối tượng chủ mưu cầm đầu và những đối tượng tập kết số lượng hàng hóa.
Là các bình khí N2O trái phép số lượng lớn để kiểm tra.
Xử lý triệt để.
Khí cười N2O là nhóm chất gây nghiện thuộc nhóm gây ảo giác, có xu hướng tăng liều.
Người dùng có thể bị phụ thuộc, nghiện tương tự heroin.
Hiện nay tại Việt Nam, khí N2O được nhà nước quy định rõ thuộc danh mục.
Hóa chất hạn chế sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận, một số đối tượng vẫn bất chấp các quy định để kinh doanh khí N2O.
Trong hoạt động vui chơi, giải trí.
Sau khi Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép các trường lùi lịch công bố điểm trúng tuyển.
Sau 2 ngày thì ngày hôm nay nhiều trường đại học đã công bố điểm trúng tuyển đợt 1.
Năm nay do có sự thay đổi trong cách tính điểm ưu tiên nên không còn tình trạng 30 điểm vẫn trượt.
Các trường điểm cao chỉ đạt mức dưới 29 điểm.
Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, ngành Đông Phương học.
Trong năm 2022, khối C00 có mức điểm là.
9,95, nhưng năm nay số điểm này đã giảm xuống còn 28 điểm.
Điểm một số ngành hot của Đại học Quốc gia Hà Nội có điểm thấp hơn từ 1 đến 2 điểm so với năm trước.
Bởi năm nay có sự thay đổi ở cách tính điểm ưu tiên.
Điểm ưu tiên dành cho thí sinh có điểm cao năm nay.
Theo quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo, năm nay là giảm so với năm ngoái.
Chính vì vậy những thí sinh có điểm cao sẽ có mức điểm ưu tiên thấp hơn.
Và do đó là điểm chuẩn của các ngành cao sẽ có xu hướng giảm.
Tương tự, hầu hết các trường khối kinh tế đều có điểm chuẩn giảm nhẹ so với năm 2019.
Phần lớn các ngành đều có điểm chuẩn giảm 0,5 đến hơn một điểm so với năm ngoái.
Ở nhóm ngành kỹ thuật, điểm chuẩn nhiều trường đại học chỉ tương đương năm trước.
Năm nay là năm đầu tiên mà Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép là thí sinh chỉ đăng ký trường và ngành.
Và không quan tâm đến các phương thức xét tuyển và thí sinh có bao nhiêu cơ sở dữ liệu trên hệ thống.
Thì sẽ được.
Các trường và Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép là lấy cái khả năng tốt nhất cho các em.
Cho nên là ban đầu thì cũng có một số cái vướng mắc cho các trường.
Nhưng sau một thời gian thì chúng tôi đã làm rất là tốt cái việc đấy.
so với cả năm hai nghìn hai mươi hai thì cái điểm chuẩn của năm hai nghìn ba của đọc phi nhi ca
Thì nó có giảm nhẹ hơn so với năm ngoái.
Cái việc mà giảm nhẹ này thì nó có những lý do liên quan.
Thứ nhất là cái phổ điểm năm nay của các thí sinh nhìn chung.
Là có giảm nhẹ, thấp hơn so với năm 2022.
Cái điểm thứ hai là cái số chỉ tiêu của Đại học Phenikaa nay.
Thì tăng hơn khoảng 2.000 chỉ tiêu so với năm 2022.
Thì với cái phổ điểm cũng như số lượng chỉ tiêu như vậy.
Thì cái điểm chuẩn nó giảm nhẹ thì chúng tôi thấy nó cũng là khá hợp lý.
Trong bối cảnh chung cũng như bối cảnh riêng tại Phenikaa.
Ngược lại, nhóm ngành có điểm chuẩn tăng đều trong kỳ tuyển sinh năm nay là sư phạm.
Thống kê điểm chuẩn từ một số trường cho thấy tất cả các ngành sư phạm đều tăng.
Có những ngành điểm chuẩn cao lên đến 26 28 điểm.
Một số ngành năng khiếu thì điểm chuẩn thấp hơn.
Điểm cao nhất là sư phạm lịch sử ngành 28 điểm.
Số điểm này đang khẳng định những thay đổi về chính sách.
Sẽ giúp ngành sư phạm tuyển sinh chất lượng hơn. Cái điểm vào các ngành sư phạm năm nay và năm 2022 chênh lệch nhau không nhiều. Tôi cho rằng đây là một cái tín hiệu nó cũng đáng mừng, bởi vì là cái ngưỡng điểm của trường Đại học Sư phạm Hà Nội với các ngành sư phạm là rất cao, thì năm nay thì điểm nó.
Chung là cái xê dịch nó không đáng kể so với năm ngoái. Theo quy định, trước 17 giờ ngày 6 tháng 9, tất cả các thí sinh trúng tuyển.
Cần xác nhận nhập học trực tuyến trên hệ thống.
Nếu thí sinh không xác nhận nhập học sẽ phải đợi xét tuyển bổ sung.
Vào các đợt xét tuyển tiếp theo của các trường đại học.
Theo số liệu công bố của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tính đến hết đợt 1 đăng ký xét tuyển nguyện vọng.
Có tổng số hơn 660.000 thí sinh hoàn thành nhập nguyện vọng lên hệ thống.
Ngày mai, ngày 24 tháng 8, các trường công an sẽ công bố điểm chuẩn.
Kính thưa quý vị, nhân kỷ niệm 66 năm ngày thành lập lực lượng kỹ thuật hình sự Công an Nhân dân.
Truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận những chiến công thầm lặng.
Của lực lượng kỹ thuật hình sự công an nhân dân.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm trên địa bàn tp hcm.
Với phương châm làm việc thận trọng, tỉ mỉ, không bỏ sót dấu vết.
Đảm bảo được tính khách quan, chính xác, kịp thời, không kết luận sai.
Mỗi cán bộ chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Luôn tỉ mỉ trong công việc và không để sót bất kỳ tình tiết nào liên quan đến vụ án.
Từ các vụ liên quan đến văn bằng, chứng chỉ, các loại giấy tờ giả.
Các vụ án trộm cắp, cướp giật, cháy nổ, các vụ án ma túy.
Và vụ án liên quan đến những sai phạm xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vừa qua.
Tất cả có sự tham gia của các cán bộ chiến sĩ phòng kỹ thuật hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Ngay từ đầu là giám định viên của phòng kỹ thuật hình sự đã phối hợp.
Với lại cơ quan điều tra là đi đến hiện trường để xem xét các cái dấu vết để lại hiện trường.
Cũng như là phương tiện máy móc thì đưa ra những cái nhận định, đánh giá một cách chính xác.
Giúp cơ quan điều tra có thể là đi để thu thập thêm chứng cứ để thực hiện cái việc mà kết luận vụ án.
Nếu như công tác khám nghiệm hiện trường đòi hỏi sự khẩn trương và óc phán đoán nhạy bén.
Thì công tác giám định đòi hỏi sự tỉ mỉ, thận trọng, chính xác.
Đặc biệt là những vụ án liên quan đến ma túy.
Nhiều vụ án có số lượng tăng vật lớn, cán bộ chiến sĩ phải tăng ca.
Làm thêm ngoài giờ buổi tối, thậm chí ngày nghỉ để kịp có kết luận phục vụ điều tra.
Trong năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã triệt phá thành công.
Đường dây bảo chế, sản xuất thuốc lắc quy mô rất lớn, có tính chất xuyên quốc gia.
Hoạt động liên tỉnh do Trí Cá Voi cầm đầu.
Công tác giám định tang vật trong vụ án được tiến hành khẩn trương.
Ngay trong đêm 21 tháng 4 năm 2023.
Sau khi tiến hành bắt giữ toàn bộ đối tượng trong đường dây.

Góp phần cùng lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh bảo đảm giữ vững an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân. Trong 8 tháng đầu năm 2023, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá.
Băng nhóm tội phạm cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản, bắt giữ 88 đối tượng.
Qua đó góp phần kéo giảm sâu tội phạm cướp giật tài sản.
Thời gian qua, tình hình tội phạm về trật tự xã hội diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là tội phạm xâm phạm sở hữu như cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản.
Vẫn chiếm tỷ lệ cao trong cơ cấu tội phạm hình sự.
Trước tình hình trên, Ban Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung triển khai đồng bộ.
Liên tục nhiều biện pháp nghiệp vụ nhằm đấu tranh quyết liệt.
Từng bước kiềm chế, kéo giảm các loại tội phạm này.
Với việc triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an thành phố Hồ Chí Minh kiên quyết đấu tranh.
Trấn áp quyết liệt, mạnh mẽ đối với tội phạm cướp giật, trộm cắp tài sản.
Không để các loại tội phạm này tiếp tục diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Góp phần mang lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Tòa án Nhân dân tp Hcm cho biết đã thụ lý vụ án Nguyễn Phương Hằng và bốn đồng phạm.
Gồm Nguyễn Thị Mai Nhi, trợ lý của bà Hằng, Lê Thị Thu Hà và Huỳnh Công Tân.
Nhân viên công ty cổ phần Đại Nam, Đặng Anh Quân, giảng viên trường Đại học Luật Tp Hcm.
Trước đó, ngày 31 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân tp.
Hồ Chí Minh điều tra bổ sung, làm rõ vai trò của ông Huỳnh.
Uy Dũng, chồng bà Hằng, có dấu hiệu đồng phạm, làm rõ hành vi của những người bị truy tố.
Có dấu hiệu làm nhục, vu khống người khác.
Ngày 26 tháng 7, Công an tp Hồ Chí Minh ra kết luận điều tra bổ sung và giữ nguyên quan điểm của vụ án.
Đối với hành vi của ông Huỳnh Uy Dũng, cơ quan điều tra xác định chưa đủ cơ sở cấu thành tội phạm.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cũng giữ nguyên quan điểm truy tố.
Theo cáo trạng, bị can Nguyễn Phương Hằng thông qua các tài khoản mạng xã hội đã phát sóng trực tiếp.
Livestream để xâm phạm bí mật đời tư, ảnh hưởng uy tín, danh dự của nhiều cá nhân.
Trong đó có nghệ sĩ Hoài Linh, ca sĩ Vi Oanh, ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên.
Với sự giúp sức tích cực của ông Đặng Anh Quân, giảng viên trường Đại học Luật Tp Hcm.
Và ba nhân viên của công ty Đại Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Phú Nhuận, tp Hcm cho biết vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc ăn tiền.
Do một phụ nữ cầm đầu.
Theo hồ sơ ban đầu, chiều ngày 18 tháng 8.
Cảnh sát hình sự công an quận kết hợp công an phường 5 sử dụng đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Bất ngờ ập vào căn nhà của đối tượng Trần Thị Bích Huyền tại số 211/102/9 đường Hoàng Hoa Thám.
Phường 5, quận Phú Nhuận.
Lúc này bên trong có 9 con bạc, chia làm hai sòng đang tiến hành sát phạt dưới hình thức binh sập sám.
Tính chi ăn tiền.
Tất cả các đối tượng cùng tang vật được đưa về trụ sở công an phường làm việc.
Đối tượng Huyền vừa tham gia đánh bạc vừa đứng ra tổ chức thu tiền sâu.
Công an tỉnh Bình Dương đã triển khai phát động phong trào.
Lãnh đạo cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bình Dương thực hiện đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ trong toàn lực lượng công an tỉnh.
Mục đích của phong trào nhằm nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành quy định về phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, kỹ năng thoát nạn, sử dụng phương tiện, dụng cụ chữa cháy.
Để kịp thời xử lý các tình huống.
Cháy nổ khi mới phát sinh của cán bộ chiến sĩ và người dân.
Đồng thời tăng cường công tác kiểm tra, kịp thời phát hiện những tồn tại, thiếu sót.
Và hướng dẫn duy trì các điều kiện bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy đối với nhà ở hộ gia đình.
Nhà để ở kết hợp sản xuất, kinh doanh, cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke, bar, vũ trường.
Các cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao theo phân cấp quản lý.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy theo quy định của pháp luật.
Kế hoạch phát động hướng tới là toàn thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Bình Dương.
Sẽ thực hiện đầy đủ các quy định về phòng cháy cháy.
Lễ phát động của Công an tỉnh Bình Dương trong thực hiện công tác phòng cháy.
Làm trong cái kế hoạch tổng thể của Ủy ban nhân tỉnh Bình Dương phát động.
Toàn dân trên địa bàn tỉnh Bình Dương chủ động.
Để phong trào được phổ biến rộng rãi, sắp tới, Công an tỉnh Bình Dương cũng sẽ phối hợp.
Với các cơ quan thông tin, truyền thông trong và ngoài tỉnh, tiếp tục tăng cường thời lượng.
Nội dung tuyên truyền, phổ biến kiến thức, pháp luật về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nhằm tuyên truyền nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các cấp, các ngành, người dân, doanh nghiệp.
Đối với công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau chuyến thăm hỏi tri ân các mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, các bác sĩ đã phát hiện trường hợp.
Một mẹ Việt Nam anh hùng mắc bệnh viêm khớp nặng, tình trạng xấu do uống nhiều thuốc nam.
Nên đã đưa về bệnh viện để kiểm tra và điều trị.
Theo đó, Bệnh viện 30 tháng 4, Bộ Công an đã trao đổi với người thân mẹ Việt Nam anh hùng Ngô Thị Vững.
Sinh năm 1931 ở Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, để đưa cụ lên bệnh viện 30 tháng 4 theo dõi, điều trị.
Tại bệnh viện.
Mẹ Việt Nam anh hùng Ngô Thị Vững nhanh chóng được các bác sĩ cho làm các xét nghiệm cận lâm sàng.
Hội chẩn liên chuyên khoa, các bác sĩ chẩn đoán mẹ bị nhiều bệnh nền như hội chứng Cushing do thuốc.
Thoái hóa cột sống, loãng xương nặng, bệnh thận mạn giai đoạn 3, sỏi san hô thận phải, viêm da cơ địa.
Sau khi thăm khám và điều trị, sức khỏe của mẹ đã ổn định nên bác sĩ cấp thuốc để tiếp tục theo dõi.
Điều trị tại nhà.
Trước đó, khi thăm khám và tri ân mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn huyện Củ Chi nhân kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Các bác sĩ bệnh viện 30 tháng 4 đã phát hiện trên người mẹ có nhiều vết bầm do hậu quả của việc uống nhiều thuốc nam để điều trị viêm khớp.
Nên đã đưa mẹ về bệnh viện để kiểm tra, điều trị.
Mẹ Việt Nam anh hùng Ngô Thị Vững có chồng và một con trai hy sinh trong chiến tranh.
Năm 2015, mẹ được phong tặng danh hiệu Bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa gửi văn bản đến các cơ quan đơn vị có liên quan yêu cầu tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Cụ thể, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm giao Trung tâm Quản lý Đường thủy kiểm tra việc thực hiện bảo đảm an toàn tại các bến khách ngang sông.
Đồng thời, yêu cầu các chủ bến, chủ phương tiện.
Người điều khiển phương tiện phải bảo đảm các điều kiện và an toàn kỹ thuật, trang bị đầy đủ phao cứu sinh.
Đơn vị quản lý phải bố trí lực lượng cán bộ trực tại các trạm để kịp thời giải quyết.
Phối hợp mọi yêu cầu thường xuyên và đột xuất, ứng cứu khi cần thiết.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đồng thời, cần chuẩn bị bảo đảm các phương tiện phà hoạt động và dự phòng phục vụ an toàn.
Thông suốt trong trường hợp mật độ hành khách, phương tiện tăng đột xuất.
Thời gian chạy thử dự kiến là diễn ra vào ngày 31 tháng 8 trước dịp lễ 2 tháng 9.
Theo đó, tuyến metro số 1 sẽ bắt đầu chạy từ ga Suối Tiên đến ga Bến Thành và ngược lại.
Đây là lần đầu tiên Metro số 1 chạy thử toàn tuyến.
Số lượng hành khách sẽ được giới hạn tối đa 20 người và quá trình chạy thử tàu được làm theo quy định của nhà thầu.
Nhằm đảm bảo an toàn.
Nhà thầu sẽ tổ chức đánh giá an toàn, giới hạn số lượng nhân viên và đề ra nhiều giải pháp khẩn cấp trong hầm.
Tàu Metro số 1 cũng đã có nhiều đợt vận hành thử nghiệm ở Depot Long Bình trên từng đoạn trên cao.
Xa nhất là từ ga Suối Tiên đến ga Bình Thái.
Dự kiến giá vé đi lại tuyến metro số 1 từ 12.000 đến 18.000 đồng một lượt.
Vé lượt thấp nhất cho chặng 5 km là 12.000 đồng và chặng trên 15 km là 18.000 đồng.
Ngoài ra, giá vé một ngày 40.000 đồng.
Vé 3 ngày.

Vé tháng 260.
Ngày hôm qua 22 tháng 8, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã mở phiên tòa sơ thẩm, xét xử và tuyên phạt bị cáo Châu Văn Mỹ.
Cựu Phó Chánh án Thường trực Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu, 4 năm tù về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, Mỹ là thẩm phán, phó chánh án thường trực Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu.
Được phân công tham gia xét xử phúc thẩm vụ án trộm cắp tài sản xảy ra ngày 3 tháng 4 năm 2022 tại ấp Vĩnh Tiến, xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình.
Trước đó, ngày 22 tháng 8 năm 2022, Tòa án Nhân dân huyện Hòa Bình xét xử sơ thẩm tuyên phạt bị cáo trong vụ án 6 tháng tù giam.
Sau đó bị cáo gửi đơn kháng án đến Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu xin được giảm nhẹ hình phạt, được hưởng án treo.
Qua người quen giới thiệu, bị cáo gặp Châu Văn Mỹ và nhờ Mỹ giúp đỡ được hưởng án treo.
Châu Văn Mỹ được cho là đòi và nhận 100 triệu đồng của bị cáo và cũng đòi quan hệ tình dục với bị cáo. Ngày.
8 tháng 11 năm 2022, Châu Văn Mỹ tham gia hội đồng xét xử phúc thẩm vụ án và hội đồng xét xử đã tuyên 6 tháng tù cho hưởng án treo.
Thời gian thử thách 12 tháng. Sau khi phiên tòa kết thúc, Mỹ điện thoại đòi bị cáo tiền.
ngày mười một tháng mười một năm hai nghìn hai mươi hai tại một nhà nghiên cứu
Tại một nhà nghỉ thuộc phường 1 thành phố Bạc Liêu, Mỹ đang nhận tiền thì bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Liên quan đến vụ án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và rửa tiền, sáng nay ngày 23 tháng 8.
Tòa án nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiến hành xét xử sơ thẩm.
Bị cáo trong vụ án này là Lê Thái Thiện, còn gọi là Thiện Soi, và Lê Thái Phong, con Thiện Soi, cùng chú thị xã Phú Mỹ.
Dự kiến phiên tòa sẽ được xét xử trong 2 tuần.
Theo cáo trạng ngày 4 tháng 8 năm 2020, một người dân sinh năm 1980, chú thị xã Phú Mỹ.
Đến công an thị xã Phú Mỹ tố cáo Lê Thái Thiện có hành vi cho vay tiền với lãi suất cao.
Tiếp nhận đơn tố cáo, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã tiến hành điều tra.
Và xác định Thiện hoạt động trong lĩnh vực cho vay tiền lấy lãi suất cao.
Mức lãi suất do Thiện và người vay tiền thỏa thuận.
Trong đó có nhiều khoản vay với lãi suất từ ba.
Đồng một triệu một ngày.
Đến 4.500 đồng một triệu một ngày.
Phong, con trai Thiện, giúp thực hiện các hoạt động giao dịch liên quan đến việc cho vay tiền với lãi suất cao và thu hồi nợ.
Từ năm 2018 đến năm 2020, hai cha con Thiện đã cho 9 người vay tiền.
Tổng số tiền hơn 322 tỷ đồng với mức lãi suất vay từ 109% một năm đến 146% một năm.
Thiện và Phong đã thu tổng số tiền các khoản gốc hơn 277 tỷ đồng.
Tổng số tiền lãi các khoản vay hơn 124 tỷ đồng.
Tổng số tiền mà hai cha con Thiện thu lợi bất chính khi thực hiện hành vi cho vay lãi nặng gần 100 tỷ đồng.
Sau đó Thiện và Phong đã thực hiện hành vi rửa tiền bằng hình thức sử dụng hơn 59 tỷ đồng thu lợi bất chính.
Từ việc cho vay lãi nặng vào việc chuyển nhượng các thửa đất, vật liệu xây dựng của những người vay.
Công an thành phố Thuận An phối hợp Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Dương đã tiến hành kiểm tra hai kho hàng kinh doanh thực phẩm tại phường Bình Hòa, thành phố Thuận An.
Phát hiện nhiều loại thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, đơn vị chức năng xác định hai kho hàng này đang chứa số lượng hàng hóa nhập lậu như.
Bánh kẹo, táo đỏ, hạt rẻ, bánh mì sữa cắt lát, trà lá sấy, xí muội.
Ngoài ra, cơ quan chức năng phát hiện bánh tai heo, da cá, khô bò miếng, khô bò sợi, ngũ cốc, gạo lứt, các loại đậu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Qua làm việc với cơ quan chức năng, chủ hai kho hàng trên đều chưa xuất trình được hồ sơ giấy tờ liên quan.
Cũng như hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp đối với toàn bộ số lượng hàng hóa nói trên.
Bao bì hàng hóa không thể hiện thông tin ngày sản xuất, hạn sử dụng.
Bước đầu chủ cơ sở thừa nhận số hàng hóa trên đều được mua trôi nổi trên thị trường nên không có hóa đơn chứng tử theo quy định.
Đoàn kiểm tra liên ngành đã lập biên bản tạm giữ và niêm phong toàn bộ tăng vật để xử lý theo quy định.
Tại tỉnh Đồng Nai.
Công an tp Biên Hòa phối hợp với các lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện, xử lý nhiều cơ sở, công ty kinh doanh, chế biến thực phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tiến hành kiểm tra cơ sở sơ chế thịt lợn tại khu phố 6, thành phố phường Long Bình, thành phố Biên Hòa do bà Dương Thị Khuy, 46 tuổi làm chủ.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này đang sơ chế khoảng 1,2 tấn thịt lợn không rõ nguồn gốc xuất xứ, bốc mùi hôi thối, không đảm bảo vệ sinh thú y.
Làm việc với lực lượng chức năng, chủ cơ sở khai số thịt lợn trên được chế biến từ những con lợn đã chết, được bà mua từ các trang trại lợn ở một số huyện trên địa bàn tỉnh.
Sau khi được sơ chế, số thịt này bán cho các đầu mối tại tỉnh Bình Dương.
Trước đó kiểm tra kho hàng của chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn thực phẩm Nguyên Đán đóng tại phường Tân Hiệp, tổ công tác phát hiện có hơn 250 cân sản phẩm động vật nhập khẩu và cơ sở Nhữ Thị Hà đóng tại phường Hố Nai.
Đang chứa trên 8,5 tấn sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc xuất xứ. Các chủ cơ sở này không cung cấp được hóa đơn chứng từ liên quan đến số thực phẩm nói trên.
Các công ty cơ sở mua về để bán lẻ cho các nhà hàng, quán ăn trên địa bàn thành phố Biên Hòa và các vùng lân cận.
Hiện công an thành phố đang phối hợp cùng ngành chức năng lập hồ sơ xử lý nghiêm những cơ sở công ty trên theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, chữ ký số là công nghệ được sử dụng rộng rãi trong nhiều hoạt động như giao dịch điện tử, kê khai thuế điện tử, hải quan điện tử, ngân hàng.
Tuy nhiên, thời gian qua đã xuất hiện tình trạng giả mạo đơn vị cung cấp chữ ký số, gửi thông báo yêu cầu khách hàng gia hạn khi gói dịch vụ đang còn thời hạn sử dụng dài hoặc thu tiền nhưng không cung cấp dịch vụ.
Do chủ quan, không ít cá nhân doanh nghiệp đã bị lừa tiền, mất tiền oan.
Thời gian qua, anh Trần Xuân Hưng, chủ một doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội có nhận được một email thông báo nội dung gia hạn chữ ký số.
Theo đó, kể từ 5 ngày nhận được thông báo, nếu doanh nghiệp không liên hệ số điện thoại trong email, hệ thống sẽ tự động hủy và không thể nâng cấp được nữa.
Khi đó các tờ khai, hóa đơn điện tử sẽ không thể gửi lên hệ thống thuế, hải quan và bảo hiểm xã hội.
Tôi có nhận được email cảnh báo về việc là gói chữ ký số của tôi.
Nếu mà không gia hạn thì sẽ bị khóa.
Tuy nhiên là bên doanh nghiệp thì cũng mới mua và sử dụng được vài tháng, nên là tôi có nghi ngờ và gọi điện lên tổng đài để kiểm tra.
Thì sau khi gọi lên tổng đài thì các bạn ở tổng đài cũng có báo là gói dịch vụ của tôi phải còn hơn 2 năm nữa thì mới hết hạn.
Nên là tôi phát hiện ra đấy là dịch vụ giả mạo để thông báo.
Và sau khi kiểm tra lại thì cũng có thấy là cái địa chỉ email gửi đến thì cũng không phải là địa chỉ email chính xác của bên công ty cung cấp dịch vụ.
Các email này thường có đuôi .gmail hoặc tên miền từ nước ngoài.
Nội dung thường mang tính chất dọa nạt về ngưng dịch vụ hơn là cảnh báo.
Bên cạnh đó là yêu cầu gia hạn dịch vụ với mức giá cao hơn nhiều so với các đại lý, nhà cung cấp chính thống đang chào bán.
giá cao nhưng đa số các email này đều không thể hiện rõ gói dịch vụ của nhà cung cấp nào

Bởi vì đây là dịch vụ có thu phí theo thời gian mà.
Thì đấy là cái thứ nhất đối với người dùng.
Cái thứ hai thì nó sẽ gây ra một cái tác động lớn đến xã hội.
Tức là về bản chất là nó sẽ giảm giảm.
Tức là nếu như người dùng họ phát hiện ra cái việc đó.
Thì nó sẽ làm giảm cái niềm tin của người dùng đối với dịch vụ này.
Chữ ký số token là dạng chữ ký điện tử dựa trên công nghệ mã hóa công khai.
Hiện nay các doanh nghiệp coi chữ ký số như một công nghệ xác thực.
Đảm bảo an ninh, đảm bảo an toàn cho giao dịch qua internet.
Nó giải quyết toàn vẹn dữ liệu và là bằng chứng chống chối bỏ trách nhiệm trên nội dung đã ký.
Giúp doanh nghiệp yên tâm với giao dịch của mình.
Dịch vụ chứng thực chữ ký số nó là cái dịch vụ tin cậy.
Tức là nó là đối với cả cá nhân thì nó gần như là đại diện cho chữ ký tay của cá nhân.
Và đối với doanh nghiệp thì gần như là con dấu.
Thì nếu như trong trường hợp mà bị giả mạo thì cái hậu quả nó rất là lớn.
Mình thấy rất là rõ ràng như là có thể giả mạo những cái hợp đồng lao động.
Rồi giả mạo những cái hợp đồng ký kết thương mại các thứ.
Thực chất chỉ có cơ quan thuế hoặc doanh nghiệp chủ động ngừng sử dụng dịch vụ chữ ký số.
Chứ các nhà cung cấp dịch vụ chữ ký số không thể tự ý dừng dịch vụ của doanh nghiệp còn thời hạn sử dụng dịch vụ.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ chữ ký số khuyến cáo.
Nếu doanh nghiệp nghi ngờ email giả mạo gia hạn.
Các doanh nghiệp cần chủ động liên hệ với nhà cung cấp.
Để được hướng dẫn kiểm tra thời hạn chữ ký số cũng như hợp đồng đăng ký dịch vụ.
Bidv, Vietinbank, Agribank vừa công bố biểu lãi suất huy động mới áp dụng từ hôm nay.
Mức điều chỉnh từ 0,3 đến 0,5% ở hàng loạt kỳ hạn.
Và trở thành nhóm ngân hàng lãi suất thấp nhất thị trường.
Cụ thể từ ngày hôm nay 23 tháng 8.
Vietcombank, Vietinbank, BIDV đồng loạt giảm lãi suất huy động cao nhất xuống còn 5,8% một năm.
Thay vì mức 6,3 một năm như trước đó.
Áp dụng cho tiền gửi kỳ hạn từ 12 tháng trở lên.
Lãi suất kỳ hạn 1 và 3 tháng.
Cũng giảm 0,3% một năm xuống mức 3% một năm và 3,8% một năm.
Kỳ hạn 6 tháng còn 4,7% một năm.
Tại Agribank, lãi suất huy động kỳ hạn 13 tháng trở đi chỉ còn 5,5% một năm, giảm.
5% so với trước.
Như vậy, lãi suất huy động tại nhóm Big Four đã trở về mức thấp nhất hệ thống sau lần điều chỉnh này.
Hiện nay lãi suất huy động phổ biến được hầu hết các ngân hàng niêm yết từ 6 đến 6,9% một năm.
Đợt điều chỉnh lãi suất huy động lần này.
Nhằm tạo điều kiện giúp các ngân hàng giảm thêm lãi suất cho vay.
Hỗ trợ nền kinh tế.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước.
Về việc yêu cầu các tổ chức tín dụng giảm lãi suất cho vay.
Đối với các khoản vay đang còn dư nợ hiện hữu và các khoản cho vay mới.
Số liệu thống kê từ Tổng cục Hải quan.
Xuất khẩu rau quả của Việt Nam trong tháng 7 năm 2023.
Đạt 404,5 triệu đô la Mỹ, giảm 30.
So với tháng 6 năm.

Nhưng tăng 63,6 so với tháng 7 năm 2022.
tính chung bảy tháng đầu năm hai nghìn hai mươi
Năm 2023, trị giá xuất khẩu hàng rau quả đạt 3,1 tỷ usd.
Tăng 60,5% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Rau quả xuất khẩu tới các thị trường chính trong 7 tháng đầu năm 2023.
Đều tăng trưởng tốt.
Một số thị trường suy giảm như Hoa Kỳ, thị trường Đài Loan Trung Quốc, Thái Lan và Australia.
Dẫn đầu về trị giá xuất khẩu là thị trường Trung Quốc đạt 2 tỷ usd, tăng một trăm.
28.
tăng một trăm hai mươi tám năm so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai
2022. Xuất khẩu rau quả tới thị trường Hoa Kỳ.
Đạt 140,5 triệu usd.
Giảm 11,2% so với cùng kỳ năm 2022.
Tiếp theo là Hàn Quốc.
Đạt 125,1 triệu usd.
Tới Nhật Bản.
Đạt 105,6 triệu usd.
Năm nay nhờ thời tiết thuận lợi cho mùa thu hoạch khoai lang.

Bà con nông dân tỉnh Đắk Lắk rất phấn khởi.
Vì khoai lang được mùa, được giá, ít sâu bệnh, năng suất cao hơn.
Ước đạt từ 25 đến 30 tấn một hectare.
Đến thời điểm này, bà con nông dân đã thu hoạch khoảng 70% diện tích.
Với giá hiện nay giao động ở mức từ 20 đến 25 nghìn đồng một kg.
Tăng gấp 3 so với vụ mùa năm ngoái.
Với việc ký kết nghị định thư với Trung Quốc.
Để mặt hàng này xuất khẩu qua quốc gia tỷ dân.
Đã giúp giá khoai lang tại Đắk Lắk tăng cao hơn mọi năm. Thì là khoai nó cũng được mua được giá hơn năm ngoái, thì bà con chúng tôi thì cũng đỡ vất vả, công việc nó ổn định, nói chung là đầu ra thì nó ổn định, cho nên là các bà chị em cũng phấn khởi tăng cường tăng gia sản xuất để.
Đắk Lắk hiện có khoảng 10.000 hecta khoai lang trồng.
Trồng chủ yếu tại các huyện Lắk, Cư M'gar, Krông Năng, Krông Búk, Krông Ana, Krông Bông, Ea Leo.
Thị xã Buôn Hồ và thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổng sản lượng toàn tỉnh ước đạt gần.

Được cấp mã số sang Trung Quốc dự kiến cho sản lượng khoảng 50.000 tấn.
Đã được tỉnh Đắk Lắk chuẩn bị rất kỹ.
Để xuất khẩu những lô khoai lang tươi đầu tiên vào thị trường tỷ dân.
Chúng tôi là chăm sóc toàn bộ sinh học.
Theo hướng VietGAP mà công nghệ cao.
Thì khoai lang đi chính ngạch xuất khẩu.
Thì giá năm nay quá cao.
Bắt đầu từ giờ là chuẩn bị khoai xuất khẩu.
Đi đúng ngạch thì nông dân chỉ là cày từ từ.
Cày dần dần để khi con khoai còn đẹp á.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn, hiện cả nước có 13 cơ sở đóng gói.
Và 70 vùng trồng khoai lang.
Đủ điều kiện xuất khẩu sang Trung Quốc.
Để tránh việc các chủ mã số đã có tâm lý chủ quan.
Không quan tâm đến nâng cao chất lượng vùng trồng.
Ngành nông nghiệp khuyến cáo nông dân.
Thay đổi thói quen canh tác.
Từ chú trọng số lượng sang nâng cao chất lượng.
Không nên mở rộng diện tích ồ ạt.
Tránh tình trạng cung vượt cầu.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam. Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức Kinh tế phương Nam. Kính thưa quý vị, Ramsar là một công ước quốc tế về bảo tồn và sử

Trên nên Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã có công văn gửi Bộ Tài nguyên và Môi.
Trường đề cử khu rừng phòng hộ Cần Giờ.
Trở thành khu Ramsar nhằm nâng cao công tác quản lý bảo tồn.
Và khai thác tài nguyên có hiệu quả.
Theo đề xuất của Ban Quản lý Rừng phòng hộ Cần Giờ.
Hiện nay với diện tích gần 35.000 hectare rừng ngập mặn.
Rừng phòng hộ Cần Giờ.
huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh.
Có các hệ sinh thái phong phú.
Là nơi sinh sống cho nhiều loài động thực vật hoang dã.
Có giá trị kinh tế, khoa học.
Và đóng góp nhiều giá trị.
To lớn trong việc phát triển kinh tế xã hội.
Bảo vệ gìn giữ môi trường sinh thái.
Ổn định đời sống cho dân cư địa phương.
Và các vùng lân cận.
Hiện nay, khu rừng ngập mặn Cần Giờ.
Đã đáp ứng 4 trên 8 tiêu chí của Tổ chức Công ước Ramsar quy định.
Đủ để đề xuất công nhận trở thành khu Ramsar.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Dương cho biết.
Địa phương đang nghiên cứu lựa chọn tư vấn.
Nghiên cứu tiền khả thi.
Dự án đường sắt quy mô lớn kết nối năm đô thị.
Xây dựng tuyến đường sắt kết nối năm đô thị tại Bình Dương.
Trong đó được trích hơn 12.000 tỷ đồng.
Dùng chi phí giải phóng mặt bằng.
Sau khi hoàn thành, dự án này sẽ kết nối 4 thành phố.
Gồm Thủ Dầu Một, Dĩ An, Thuận An và Tân Uyên và thị xã Bến Cát.
Cụ thể, dự án xây dựng tuyến đường sắt từ ga Bầu Bàng đến ga An Bình.
Sẽ đi qua huyện Bầu Bàng, thị xã Bến Cát, thành phố Tân Uyên.
Thành phố Thuận An và thành phố Dĩ An.
Dài 52,2 km gồm 6 ga.
An Bình, Bình Chuẩn, Bình Dương, Chánh Lưu, Tân Hưng, Bầu Bàng và 4 trạm khách.
Gồm Tân Bình, An Phú, Tân Vĩnh Hiệp, Hòa Lợi.
Dự kiến tổng mức đầu tư dự án khoảng 50.000 tỷ đồng.
Trong đó chi phí giải phóng mặt bằng khoảng 12.000 tỷ đồng.
Dự án dự kiến sử dụng bằng vốn hỗ trợ phát triển chính thức hoặc đối tác công tư.
Dự kiến khởi công trong quý 2 năm 2027 và hoàn thành vào năm 2029.
Tiền Giang sẽ tổ chức tuần lễ giới thiệu các sản phẩm OCOP.
Mỗi xã một sản phẩm tại thành phố Hồ Chí Minh để quảng bá đến người tiêu dùng tại thành phố.
Xúc tiến thương mại đến các hệ thống phân phối trong và ngoài nước.
Đặc biệt, sự kiện sẽ không thể thiếu các loại trái cây đặc sản của thủ phủ trái cây Tiền Giang.
Như sầu riêng, xoài cát Hòa Lộc, thanh long ruột đỏ, bưởi da xanh, khóm, mít.
Về các sản phẩm OCOP, đến nay tỉnh đã xây dựng và công nhận 207 sản phẩm.
Trong đó có 95 sản phẩm ô cóp được chứng nhận 4 sao.
Sản phẩm ô cóp được chứng nhận 3 sao.
Ngoài ra, có 5 sản phẩm đang được tỉnh đề nghị 5 sao.
Đến năm 2025, Tiền Giang đặt mục tiêu ít nhất 200 sản phẩm đạt từ 3 sao trở lên.
Trong đó có 5 đến 7 điểm du lịch nông thôn, phấn đấu 10 sản phẩm ô cốp đạt 5 sao.
Sản phẩm ô cốp được giới thiệu trên trang web chuyên ô cốp của tỉnh.
Sự kiện sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 8 đến 2 tháng 9.
Tại tòa nhà trưng bày của Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhờ tăng trưởng ổn định trong bối cảnh nền kinh tế khó khăn.
Và nỗ lực không ngừng trong việc đa dạng hóa sản phẩm dịch vụ cho khách hàng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội được Forbes Việt Nam đánh giá là.
Một trong các ngân hàng thương mại có mức tăng trưởng ấn tượng nhất.
Danh sách trên được Forbes Việt Nam xét duyệt dựa trên nhiều yếu tố.
Như tỷ lệ tăng trưởng kép về doanh thu, lợi nhuận, tăng trưởng chỉ số EPS.
giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Đồng thời, Forbes Việt Nam thực hiện điều tra định tính về đánh giá mức tăng trưởng bền vững của doanh nghiệp.
Bao gồm vị thế công ty trong ngành, nguồn gốc lợi nhuận, chất lượng quản trị doanh nghiệp, triển vọng ngành.
Đơn cử, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quân đội đã được Forbes Việt Nam đánh giá là.
Một trong các ngân hàng thương mại có mức tăng trưởng ấn tượng nhất.
Với mức lợi nhuận trước thuế của ngân hàng đạt 22.729 tỷ đồng trong năm 2022.
Tăng 37,5%, cao nhất trong lịch sử hoạt động của ngân hàng này.
Cuối năm 2022, tổng tài sản của ngân hàng đạt 728.532 tỷ đồng, tăng 20% so với đầu năm.
Thị trường chứng khoán Việt Nam kết thúc tuần qua giao dịch bằng một phiên bán tháo trên diện rộng.
Làm chỉ số VN Index bốc hơi gần 56 điểm, xóa sạch mức tăng của cả 4 tuần giao dịch trước đó cộng lại.
Và đây cũng là phiên giảm điểm mạnh nhất trong 15 tháng qua.
Theo phân tích từ chứng khoán VN Direct.
Nhiều nguyên nhân dẫn đến phiên bán tháo cuối tuần qua chính là động thái chủ động hạ margin.
Vay giao dịch ký quỹ của nhà đầu tư sau khi một công ty chứng khoán top đầu thị phần môi giới thông báo giảm tỷ lệ ký quỹ với nhiều cổ phiếu từ ngày 22 tháng 8.
Diễn biến tiêu cực của nhóm cổ phiếu trụ cột như họ cổ phiếu Vin, đợt tăng mạnh vừa qua của tỷ giá trong nước.
Và thông tin tiêu cực về một tập đoàn bất động sản lớn tại Trung Quốc khiến tâm lý nhà đầu tư lo sợ.
Đà bán ra càng mạnh về cuối phiên khiến chỉ.
VN Index chốt phiên ngày thứ Sáu tại mức 1.178 điểm, giảm mạnh 4,4% so với đầu tuần.
Thực tế tuần qua, thị trường chứng khoán Việt Nam giảm sâu trong bối cảnh các thị trường chứng khoán trên thế giới cũng diễn biến tiêu cực.
Chủ yếu do lo ngại về lĩnh vực bất động sản của Trung Quốc và chiến dịch tăng lãi suất của Mỹ có thể kéo dài trước áp lực lạm phát dai dẳng.
Tín dụng nửa đầu năm nay vẫn tăng chậm.
Dù lãi suất điều hành đã giảm 4 lần liên tiếp, do đó thì các ngân hàng cũng đua nhau giảm lãi suất cho vay và tung nhiều gói tín dụng ưu đãi để kích cầu tín dụng.
Theo đó, tăng trưởng tín dụng vào cuối tháng 7 được ghi nhận là 4,3%, giảm nhẹ so với mức 4,7% được công bố vào cuối tháng 6 năm 2023 của Ngân hàng Nhà nước.
Tăng trưởng tín dụng giảm so với tháng trước tiếp tục cho thấy khả năng hấp thụ vốn của nền kinh tế đang ở mức thấp.
Để kích thích tăng trưởng tín dụng.
Nhiều ngân hàng đã đưa ra gói ưu đãi giảm lãi suất khoản vay mới để kích cầu tín dụng.
Tùy từng ngân hàng và nhóm khách hàng, lãi suất khoản vay hiện hữu giảm khoảng 0,5% đến 2% một năm từ đầu năm tới nay.
Giảm lãi suất cho vay từ 0,5 tới 2% so với lãi suất cho vay thông thường và cũng đã quy định rất rõ ràng về các cái điều kiện để tham gia vào gói tín dụng.
Và trong quá trình triển khai thì BIDV luôn có cái sự đánh giá để làm sao mà doanh nghiệp có thể tiếp cận được cái nguồn vốn tín dụng.
Và có những cái chỉnh sửa cái điều kiện tham gia vào gói.
Theo các chuyên gia kinh tế, các quyết định nới lỏng chính sách tiền tệ và giảm lãi suất cho vay thường có mục tiêu hỗ trợ tăng cường hoạt động kinh doanh.
Và phục hồi kinh tế sau những thách thức như dịch bệnh hay suy thoái.
Với lãi suất thấp hơn, doanh nghiệp có thể tiết kiệm chi phí tài chính trong quá trình vay vốn.
Điều này giúp giảm giá thành sản phẩm và tạo ra lợi thế cạnh tranh.
Nó sẽ có tác động khá là tốt đến nền kinh tế.
Đơn cử giống như là khi mà lãi suất cho vay giảm thì các tầng lớp kinh tế ở trong nền kinh tế Việt Nam sẽ có xu hướng là vay mượn nhiều hơn.
Để đầu tư cho các hoạt động sản xuất cũng như là các nhu cầu của họ giống như mua sắm.
Thì khi đó sẽ hỗ trợ phần nào cho nền kinh tế.
Bên cạnh đó thì khi mà cái lãi suất ở mức thấp thì nó cũng làm cho cái tăng trưởng tín dụng có được sự cải thiện đáng kể.
Tuy nhiên, việc thúc đẩy thủ tục vay vốn nhanh chóng là một yếu tố quan trọng.
Trong việc đảm bảo tác động tích cực của việc giảm lãi suất.
Nếu thủ tục vay vốn quá phức tạp, chậm chạp hoặc gặp nhiều rào cản.
Thì nguy cơ các doanh nghiệp không thể nhanh chóng tận dụng lợi thế của lãi suất thấp là rất cao.
Mình vẫn phải duy trì cái yêu cầu là chứng minh về dòng tiền của doanh nghiệp.
Nhưng mà mình có thể hạ cái chuẩn về cái tài sản đảm bảo.
Bởi vì ở thời điểm hiện tại thì như chúng ta thấy được rằng là cái thị trường bất động sản đi thì nó đang đóng băng.
Và cái việc mà định giá tài sản thì chắc chắn là nó sẽ phải rất là thấp.
Do vậy là doanh nghiệp đôi khi là họ.
Trước đây họ vay được 100 đồng với cái tài sản đó.
Nhưng mà bây giờ thì họ chỉ vay được 60 70 đồng thôi do cái thị trường đó.
Chính vì thế thì chúng ta cũng có thể cân nhắc để mà hạ một số cái chuẩn nhất định này lại.
Để mà hỗ trợ doanh nghiệp trong cái thời điểm hiện tại.
Với các biện pháp điều hành và chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước.
Đến nay, lãi suất cho vay Việt Nam đồng bình quân đối với các khoản vay mới.
Hiện ở mức khoảng 8 chín một năm, giảm 1 một năm so với cuối năm 2022.
Ngân hàng Nhà nước khẳng định sẽ không tăng trưởng tín dụng bằng mọi giá.
Và tiếp tục hướng tín dụng vào các lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Lĩnh vực ưu tiên và các động lực tăng trưởng nền kinh tế theo chủ trương của chính phủ.
Nạn xe dù, bến cóc tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay đang nóng hơn bao giờ hết.
Và phương thức hoạt động của các nhà xe cũng muôn hình vạn trạng.
Với nhiều hình thức tinh vi hơn nhằm đối phó với các cơ quan chức năng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Biển hiệu quảng cáo là công ty dịch vụ vận chuyển hàng hóa thương mại Minh Tâm.
Minh Tâm Transportation nằm ở mặt tiền đường Sư Vạn Hạnh, phường 9, quận 5.
Thế nhưng hình thức hoạt động thì không chỉ vậy.
Ngoài hàng hóa tập kết thì luôn có tới hàng chục hành khách chờ tới giờ lên xe.
Đáng nói hơn, công ty này còn sử dụng phần đường ra vào của chung cư Sư Vạn Hạnh.
Để làm nơi đổ đón trả khách và bốc dỡ, tập kết hàng hóa.
Chạy từ ở trạm từ ở dưới Bến Tre lên, vô tới trạm đây luôn.
Nói chung người ta lên tới trạm thì người ta sẽ đón mình, ta đến trạm rồi. Mình.
Mình vẫn mua vé đàng hoàng, vô tới trạm mình mua, mình đặt khi mình đi á là mình điện thoại.
Mình đặt thì mình sẽ lấy vé.
Thì khi mình lấy vé xong lên đây thì tài xế sẽ chở mình đến đây.
Dọc tuyến đường Hùng Vương, đoạn từ vòng xoay Cộng Hòa tới giao lộ Ngô Quyền.
Ghi nhận có hai nhà xe thường xuyên tổ chức đón trả khách ngay tại mặt tiền đường.
Cụ thể là nhà xe Hùng Hiếu số 79 đường Hùng Vương, phường 1, quận 10.
Và nhà xe Duy Quý, số 116 Hùng Vương, phường 9, quận 5.
Tuyến đường Hùng Vương nối quận 5 và quận 10.
Chỉ rộng hơn 6 mét với ba làn xe.
Thế nhưng phần đường dành cho xe hai bánh lưu thông thường xuyên bị chiếm dụng.
Bởi các ô tô lớn dừng chờ đón khách.
Tình trạng này diễn ra còn rất công khai, thậm chí cả vào khung giờ cao điểm.
Xe khách dừng đổ khiến cho người điều khiển xe máy buộc phải lớn ra ngoài.
Để vượt qua chướng ngại vật. Điều này tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.

Về á, nó quẹo vô á là kẹt đường, kẹt đường, kẹt đường xe người ta đi.
Sau nhiều lần theo dõi, chúng tôi nhận thấy cách thức các tài xế sử dụng.
Để đón khách lên xe khá tinh vi.
Nếu như đa số các nhà xe sử dụng địa điểm cơ sở của mình để đón trả khách.
Thì một số xe ngoại thành lại sử dụng chiêu thức dừng nhanh di chuyển chậm.
Chạy lòng vòng để kiếm khách.
Đơn cử như xe khách biển kiểm soát 63F 00072 này.
Do không thể dừng đổ trước khu vực cung văn hóa lao động quận 1 được lâu.
Tài xế đã cho xe di chuyển chậm theo vòng tròn từ đường Nguyễn Thị Minh Khai.
Rẽ vào Huyền Trân Công Chúa, tiếp tục rẽ phải vào Nguyễn Du.
Rồi vào Trương Định để về lại Nguyễn Thị Minh Khai.
Nhưng điều đó cũng chưa là gì đối với tình huống của nhà xe Kim Mạnh Hùng.
Toàn bộ việc mở cửa khoang chứa hành lý đến cất đồ đạc và lên xe.
Đều phó mặc cho nữ hành khách như thế này.